Tiếp cận, gây nhiều khó khăn cho công tác bảo vệ không gian mạng.
Với khả năng kết nối vô hạn của mạng thông tin toàn cầu.
Đặc biệt với các thiết bị internet vạn vật sẽ tiếp tục đặt ra các thách thức hết sức to lớn.
Đối với công tác đảm bảo an ninh, an toàn mạng thông tin quốc gia.
Phòng chống khủng bố và tội phạm mạng.
Về những giải pháp để nâng cao ý thức làm chủ và bảo vệ không gian mạng.
Chủ động ứng phó các thách thức, đồng thời nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh thông tin, an ninh mạng.
Tác giả bài viết "Nâng cao ý thức làm chủ và bảo vệ không gian mạng" cho rằng.
Cần phải làm tốt một số mặt công tác sau.
Giáo dục nâng cao nhận thức của cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Về bảo vệ chủ quyền quốc gia, các lợi ích và sự nguy hại đến từ không gian mạng.
Ngày nay, quan niệm về lãnh thổ chủ quyền biên giới của một quốc gia.
Không chỉ là đất liền, hải đảo, vùng biển và vùng trời.
Mà cả lãnh thổ không gian mạng, chủ quyền không gian mạng.
Lãnh thổ không gian mạng là một bộ phận hợp thành lãnh thổ quốc gia.
Nơi xác định biên giới mạng và thực thi chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Bảo vệ chủ quyền quốc gia còn là bảo vệ không gian mạng của quốc gia.
Bao gồm bảo vệ các hệ thống thông tin, các chủ thể hoạt động trên không gian mạng.
Hệ thống dữ liệu, tài nguyên mạng, các quy tắc xử lý và truyền số liệu.
Đảm bảo quyền bình đẳng trong tham dự quản lý mạng internet quốc tế.
Độc lập trong vận hành hạ tầng cơ sở thông tin thuộc lãnh thổ quốc gia.
Bảo vệ không gian mạng quốc gia không bị xâm phạm và quyền quản trị truyền tải.
Cũng như xử lý số liệu của quốc gia.
Cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân cần nhận thức rõ các nguy cơ đến từ không gian mạng như.
Tấn công mạng, gián điệp mạng, khủng bố mạng, tội phạm mạng.
Đặc biệt là nguy cơ chiến tranh mạng đang là thách thức gay gắt về an ninh.
Vào bảo đảm an ninh mạng đang trở thành trọng tâm ưu tiên của quốc gia.
Cần nhận thức rõ rằng đe dọa trên không gian mạng là một trong những mối đe dọa thực tế.
Và nguy hiểm nhất đối với an ninh quốc gia hiện nay.
Giáo dục các quy định của pháp luật về quản lý không gian mạng.
Chúng ta đã có Bộ Luật Hình sự 2015, mục 2, điều 285, 294, liên quan đến lĩnh vực công nghệ thông tin mạng viễn thông.
Nghị định số 72 2013 ndcp.
Ngày 15 tháng 7 năm 2013 của Chính phủ và thông tư số 09/2014 BTTTT.
Ngày 19 tháng 8 năm 2014 của Bộ Thông tin và Truyền thông về hoạt động quản lý.
Cung cấp sử dụng thông tin trên trang thông tin điện tử và mạng xã hội.
Những hành vi bị nghiêm cấm trong sử dụng mạng xã hội.
Luật an ninh mạng được xây dựng nhằm bảo vệ người dùng hợp pháp trên không gian mạng.
Phòng ngừa đấu tranh làm thất bại hoạt động sử dụng không gian mạng xâm phạm an ninh quốc gia.
Chống nhà nước.
Tuyên truyền phá hoại tư tưởng.
Phá hoại nội bộ.
Kích động biểu tình.
Phá rối an ninh trên mạng của các thế lực phản động.
Phòng ngừa, ngăn chặn, ứng phó, khắc phục hậu quả của các đợt tấn công mạng.
Khủng bố mạng.
Và phòng chống nguy cơ chiến tranh mạng.
Tuyên truyền sâu rộng về những hành vi bị cấm trong luật an ninh mạng.
Nhất là các hành vi sử dụng không gian mạng để tuyên truyền chống nhà nước.
Tổ chức hoạt động, cấu kết, xúi dục, mua chuộc, lừa gạt, lôi kéo.
Đào tạo, huấn luyện người chống nhà nước.
Xuyên tạc lịch sử, phủ nhận thành tựu cách mạng.
Phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xúc phạm tôn giáo, phân biệt đối xử về giới, phân biệt chủng tộc.
Thông tin sai sự thật.
Hoạt động mại dâm, tệ nạn xã hội.
Phá hoại thuần phong mỹ tục, xúi dục, lôi kéo kích động người khác phạm tội.
Thực hiện tấn công mạng, khủng bố mạng, gián điệp mạng, tội phạm mạng.
Lợi dụng hoặc lạm dụng hoạt động bảo vệ an ninh mạng.
Để xâm phạm chủ quyền lợi ích an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hoặc để trục lợi.
Các hình thức giáo dục cần được vận dụng đa dạng, phong phú và linh hoạt như.
Phối hợp giữa cơ quan chức năng với các cơ quan, địa phương, đơn vị, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục.
Tổ chức nói chuyện chuyên đề, phổ biến pháp luật.
Bồi dưỡng kỹ năng nhận diện các âm mưu thủ đoạn tấn công mạng.
Và các hình thái phát sinh trên không gian mạng.
Hoạt động tấn công không gian mạng rất đa dạng và tinh vi như.
Làm mất kết nối internet, đánh sập các website của chính phủ, cơ quan, đơn vị nhà trường, doanh nghiệp.
Giả mạo các website nhằm lừa đảo, cài cắm vào máy tính cá nhân.
Hoặc lấy tài khoản và mật khẩu đánh cắp dữ liệu cá nhân, hình ảnh, file, video.
Tấn công bằng mã độc theo tệp đính kèm trong email hoặc ẩn trong quảng cáo Skype.
Tấn công ẩn danh bằng những phần mềm độc hại, phần mềm diệt virus, các trình duyệt.
Tấn công qua USB, đĩa CD, địa chỉ IP, server.
Ở mức độ cao hơn, các thế lực thù địch có thể thông qua blog cá nhân.
Lôi kéo kích động các phần tử bất mãn, tập hợp lực lượng thành lập các tổ chức chống đối.
Như Việt Tân, Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, Thanh niên Dân chủ.
Núp dưới vỏ bọc các tổ chức xã hội dân sự, diễn đàn dân chủ.
Để xuyên tạc cương lĩnh đường lối quan điểm nền tảng tư tưởng của Đảng.
Các thế lực thù địch còn lợi dụng báo điện tử, các website, dịch vụ thư điện tử.
Mạng xã hội Facebook, Zalo, Twitter, diễn đàn.
Để phát tán các tài liệu kêu gọi tuần hành biểu tình.
Gây mất ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Chống phá chính quyền, chia rẽ mối đoàn kết giữa Đảng và nhân dân.
Như các trang mạng Dân làm báo, Quan làm báo, Bô xít, Dân luận, Chân dung quyền lực, v.v.
Nâng cao ý thức phòng tránh, tự vệ và sử dụng biện pháp kỹ thuật.
Để khắc phục hậu quả trong trường hợp bị tấn công trên không gian mạng.
Mỗi người cần nghiên cứu và sử dụng tốt các biện pháp kỹ thuật bảo đảm an toàn thông tin.
Như bảo vệ tài khoản cá nhân bằng xác thực mật khẩu hai lớp.
Tạo thói quen quét virus trước khi mở file.
Thực hiện sao lưu dự phòng trên ổ cứng ngoài, mạng nội bộ hoặc trên các dịch vụ lưu trữ đám mây.
Kiểm tra độ lọt thông tin tài khoản cá nhân qua Trung tâm Xử lý Tấn công mạng Việt Nam.
Người dùng không nên vào những trang web lạ hoặc trang web đen.
Những email chưa rõ danh tính và đường dẫn đáng nghi ngờ.
Cập nhật bản trình duyệt, hệ điều hành và các chương trình sử dụng những phần mềm diệt virus uy tín.
Và được cập nhật thường xuyên, không tắt chương trình diệt virus trong mọi thời điểm.
Khi phát hiện bị tấn công trên không gian mạng, nhanh chóng ngắt kết nối mạng.
Sử dụng các công cụ giải mã độc báo cho người có trách nhiệm qua đường dây nóng.
Phát huy vai trò trách nhiệm của các cơ quan chuyên trách an ninh mạng.
Lãnh đạo, quản lý các địa phương, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, nhà trường.
Trong giáo dục nâng cao ý thức làm chủ và bảo vệ không gian mạng.
Các cơ quan chuyên trách an ninh mạng cung cấp đầy đủ thông tin về xu hướng phát triển.
Các nguy cơ từ không gian mạng, các biện pháp phòng chống tấn công trên không gian mạng.
Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ trên không gian mạng.
Tăng cường cảnh báo khả năng mất an ninh mạng do đơn vị mình cung cấp.
Và hướng dẫn biện pháp phòng ngừa, xây dựng các phương án xử lý với các sự cố an ninh mạng.
Phối hợp, tạo điều kiện cho lực lượng chuyên trách trong hoạt động bảo vệ an ninh mạng.
Các cơ sở giáo dục sớm đưa nội dung giáo dục bảo đảm an ninh không gian mạng quốc gia.
Vào chương trình dạy học phù hợp với ngành học, cấp học.
Lãnh đạo, quản lý các địa phương, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, nhà trường.
Cần nắm vững mọi hoạt động và tình hình tư tưởng cán bộ đảng viên quần chúng.
Có nội dung giáo dục định hướng điều chỉnh nhận thức đúng đắn kịp thời.
Có trách nhiệm trong quản lý thông tin có liên quan tới cán bộ đảng viên và quần chúng.
Có kế hoạch bảo vệ chính trị nội bộ trên không gian mạng.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.